Sáng ngày 10 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Đà Lạt đã đưa vụ án tham mô tài sản xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Lâm Đồng ra xét xử công khai.
Hai bị cáo bị truy tố ra tòa trong vụ án này là Phạm Thị Hoa, trú tại phường 6 thành phố Đà Lạt và Nguyễn Xuân Đạt, tạm trú tại phường 5 thành phố Đà Lạt.
Theo cáo trạng, trong thời gian xảy ra dịch bệnh COVID-19, Hoa được giao quản lý các mặt hàng test PCR COVID-19 và vật tư tiêu hao mà CDC Lâm Đồng mua của công ty Việt Á.
Đạt được giao nhiệm vụ thực hiện các kỹ thuật xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR, test nhanh COVID-19 bằng kháng nguyên.
Quá trình điều tra, trong thời gian từ cuối tháng 12 năm 2020 đến tháng 5 năm 2021, lợi dụng việc được giao quản lý sử dụng sinh phẩm, hóa chất và vật tư tiêu hao.
Hoa cùng với Đạt đã chiếm đoạt một số sinh phẩm, hóa chất, vật tư tiêu hao của CDC Lâm Đồng, sau đó bán lại cho công ty Việt Á, thu lợi bất chính gần 217 triệu đồng, chia nhau sử dụng cá nhân.
Ngày 28 tháng 6 năm 2022, Hoa và Đạt đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Xét hành vi của các bị cáo là nghiêm trọng, gây dư luận xấu, gây bức xúc trong nhân dân thời điểm cả nước gồng mình chống dịch.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hoa 8 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Xuân Đạt 8 năm tù giam cùng về tội tham mô tài sản.
Công an tỉnh Gia Lai vừa thi hành quyết định khởi tố vụ án đưa nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 8103D.
Đồng thời bắt tạm giam ba bị can liên quan đến vụ án nhận hối lộ, đưa hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8103D.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn đăng kiểm xe cơ giới Gia Lai.
Đối tượng gồm Vũ Văn Tiên, chú thành phố Pleiku.
Phó giám đốc, Đỗ Văn Xuân, chú thành phố Pleiku, nguyên phó giám đốc và Phan Văn Hùng, chú tại Quảng Nam, đăng kiểm viên.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Nguyễn Ngọc Phước, chú thành phố Pleiku.
Kết quả điều tra xác định năm 2021, 2022, trong quá trình kiểm định xe cơ giới.
Ba bị can trên đã nhận tiền của Nguyễn Ngọc Phước và nhiều cá nhân nhằm hợp thức hóa hồ sơ nghiệm thu chất lượng.
An toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới đã qua cải tạo trái quy định của pháp luật.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Dương đã tạm thời khống chế.
Hạn chế cháy lan tại nhà xưởng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Kangwan Textile, khu công nghiệp Mỹ Phước 3, thị xã Bến Cát.
Theo thông tin điều tra ban đầu, vào khoảng 11 h ngày 11 tháng 7, khu vực nhà xưởng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Kangwan Tito bất ngờ phát cháy. Công nhân đã cố gắng dập lửa nhưng bất thành do nhà xưởng chứa nhiều chất dễ cháy.
Ngọn lửa nhanh chóng lan rộng. Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động một xe chỉ huy.
Xe chữa cháy, 19 xe chữa cháy, 7 xe bồn, một xe chạm bơm, một robot chữa cháy cùng 142 cán bộ chiến sĩ triển khai chữa cháy.
Diện tích xưởng rộng gần 4.000 m2, kết cấu nhà xưởng xây dựng chủ yếu bằng tường gạch, khung thép, trong đó diện tích cháy khoảng 1.500 m2, chất cháy chủ yếu là vải.
Đến khoảng 12 h ngày 11 tháng 7, ngọn lửa đã tạm thời được khống chế, hạn chế cháy lan. Rất may, vụ cháy không gây ra thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, việc mua bán hàng thanh lý, hàng đã qua sử dụng, hàng cũ được rất nhiều người tiêu dùng lựa chọn.
Vì giúp tiết kiệm chi phí mà vẫn mua được sản phẩm ưng ý.
Tuy nhiên, nhiều đối tượng đang lợi dụng việc giao dịch, mua bán các loại hàng hóa này trên các trang mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hệ quả là có không ít người nhận phải những món đồ kém chất lượng, không đúng như lời quảng cáo hoặc thậm chí mất tiền vì chót tin lời của các đối tượng lừa đảo.
Với nhu cầu mua một chiếc xe cũ phục vụ đi lại của gia đình, người phụ nữ này đã lên các trang mạng xã hội thanh lý xe để tìm kiếm.
Sau quá trình trao đổi thông tin với một người bán tự nhận ở Quảng Ngãi, người này yêu cầu chị chuyển khoản tiền cọc vào một số tài khoản không chính chủ để đưa xe ra Hà Nội.
Chị bắt đầu nảy sinh nghi ngờ. Khi mà tôi tìm hiểu thông tin trên mạng xã hội thì tôi thấy rằng là những cái thông tin họ đưa rất là công khai và rõ ràng. Thế nhưng mà khi mà tôi muốn biết chi tiết hơn thì họ lại không cung cấp được. Ví dụ như là tôi gọi video thì họ lại không nghe. Thì sau đó tôi có nhờ họ là quay lại bằng video.
Cái hình ảnh xe rồi bên trong kỹ càng hơn thì họ lại không thể cung cấp được.
Thứ hai là tôi muốn xin địa chỉ chính xác của họ thì họ lại chỉ đưa tôi một cái địa chỉ mà khi search Google ra thì lại không phải là một cái địa chỉ chính xác.
Và thứ ba là khi mà tôi xin số điện thoại khác hoặc là các tài khoản xã hội khác của họ để liên lạc theo một phương thức khác thì họ lại chia sẻ là họ không sử dụng các cái phương thức đó.
Sau đó, chị đã lên các trang mạng xã hội tìm kiếm, kiểm tra thông tin và phát hiện đã có không ít người mất tiền vì chiêu trò của đối tượng này.
Đăng tin bán xe thanh lý với giá rẻ bằng nửa giá thị trường, đưa ra chính sách bán dễ dàng, cho phép kiểm tra thoải mái, nếu không ưng được hoàn trả tiền cọc, yêu cầu chuyển cọc từ 5 đến 10 triệu đồng, cùng các loại phí để chuyển xe đi.
Có nạn nhân đã chuyển đến 80 triệu đồng tiền cọc rồi mất sạch.
Đối tượng này sẽ lấy các cái ảnh xe ô tô ở trên mạng và sau đó thì là gửi cho khách hàng.
Và nói đây là xe mình đang bán, không phải là xe ngân hàng hoặc là xe thu mua với giá rẻ.
Tóm lại là hấp dẫn người mua bởi cái giá rẻ của nó.
Thì sau đó thì sau khi đối tượng này trao đổi mọi người rằng là xe giá này ok này, đồng ý bán là sẽ gửi xe lồng ra, chỉ cần cọc 5 triệu thôi.
Và mọi người mang đi check thoải mái, nếu mà không ưng lại gửi trả lại và đối tượng này sẽ trả lại tiền cọc.
Thì mọi người thấy là rất là thoải mái và dễ dàng bán hàng như thế là rất là thoải mái rồi, yên tâm rồi.
Thì mọi người sẽ chuyển cọc cho đối tượng này.
Nhưng mà sau đó thì sau khi chuyển cọc xong thì sẽ không thể liên lạc với đối tượng này nữa.
Theo các chuyên gia, trong quá trình mua bán trên mạng.
Người tiêu dùng cần chú trọng kiểm tra thông tin của người bán và chỉ mua sản phẩm từ nơi uy tín.
Chủ động tìm kiếm các thông tin liên quan đến người bán hàng trên các phương tiện tìm kiếm về tên tuổi, địa chỉ và các đánh giá.
Đặc biệt, khi có dấu hiệu nghi ngờ, hãy dừng ngay các giao dịch và không chuyển khoản trước cho bất cứ cá nhân tổ chức nào nếu chưa kiểm chứng thông tin.
Thứ nhất là phải xác minh được shop bán là shop có đàng hoàng hay không.
Bởi vì là nếu như mà shop lạ hoặc là shop mới thì chúng ta phải hết sức cẩn thận.
Và đặc biệt là.
Cái lượng giao dịch của họ đã lớn hay chưa, đáng tin cậy hay chưa, các lượt review trong một thời gian dài có ổn hay không.
Và vì vậy, bởi vì thời gian ngắn thì họ có thể họ fake được cái review đó, thì trong một thời gian dài thì có ổn hay không?
Thông qua đó thì chúng ta biết được uy tín của cái shop này.
Và vì vậy thì chúng ta cũng có thể đặt niềm tin khi mà mua các sản phẩm thanh lý.
Không nghĩa là mình không có nắm được cái gì về nó cả.
Thứ nhất là bị họ.
Kiểu gì họ phải có cái thông báo về địa chỉ của người ta.
Số điện thoại của người ta.
Thế thì mình phải có cái kiểm tra một chút.
Chứ khi mà xảy ra là hàng có vấn đề rồi mới điện.
Thoại thì đúng điện thoại này không có tác dụng.
Không nghe.
Thế vậy nếu mình chỉ mất động tác nhỏ, mình điện trước đi.
Có người ngay với cái địa chỉ này là không phải địa chỉ ma.
Đấy là một cách mình sàng lọc bớt đi.
Bên cạnh đó, việc mua bán hàng thanh lý, hàng đã qua sử dụng trên mạng xã hội tiềm ẩn không ít rủi ro về chất lượng.
Do đó, người tiêu dùng cần phải có cơ chế kiểm tra chất lượng hàng hóa và các yêu cầu về hoàn, hủy đơn hàng khi xảy ra vấn đề.
Đặc biệt, người tiêu dùng cần cân nhắc kỹ vì các loại hàng hóa này không được hưởng chính sách bảo hành.
Ngoài việc chèn ép gian lận cước của một số hãng taxi.
Truyền hình Công an Nhân dân cũng đã ghi nhận hoạt động chèo kéo khách của các nhà xe dịch vụ vận tải.
Ở khu vực làng D của nhà để xe công ty cổ phần đầu tư TCB.
Ga quốc nội sân bay Tân Sơn Nhất.
Khiến cho hành khách bức xúc. Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Cảng hàng không sân bay Tân Sơn Nhất hiện có khoảng 2.619 xe taxi của các hãng như.
Vinasun, Mai Linh, Vina, Sài Gòn Tourist và khoảng 3.000 ô tô của các hãng xe hợp đồng.
Gồm Sasco, Sasco, Sóng Việt, ACV Unico, Avigo, Công đoàn Cảng vụ Hàng không miền Nam hoạt động trong khu vực sân bay.
Theo phương án phân luồng.
Thì xe của các hãng hợp đồng dịch vụ sẽ được đón khách ở làn D, thuộc quản lý của nhà xe TCB.
Điều này sẽ giảm tình trạng chờ đợi lâu khi hành khách ra vào sân bay tăng cao vì được điều hành linh hoạt theo lượng ô tô ra vào.
Tuy nhiên, việc đậu xe ngoài bãi đệm được đánh giá là còn tồn tại một số bất cập.
Thu phí đổ xe chờ tại bãi điểm dựa trên tỷ lệ đầu xe đăng ký chạy của các hãng taxi để tính phí thuê.
Thì tuy nhiên qua quá trình hoạt động thì việc xe ra vào bãi điểm để di chuyển vào làn C, làn D đón khách.
Thì gần đây không thể kiểm soát cái số lượng đầu xe và cũng như là quá trình di chuyển.
Vẫn còn tồn tại nhiều.
Cái bất cập nên tiềm ẩn những vấn đề về mất an ninh trật tự và an toàn giao thông trong bãi điểm nhà để xe TCP.
Riêng đối với các hãng xe công nghệ sẽ được đón khách ở làn D1, thuận tiện hơn cho người dân.
Làn D1 nằm ở phía trong nhà xe TCP, song song với các làn xe khác trước ga Quốc Nội.
Với đầy đủ cơ sở hạ tầng, được bố trí sẵn hệ thống biển báo, cabin soát vé.
trước đây các hãng xe công nghệ sẽ được đón khách ở làng d một thuận tiện hơn cho người dân
Mà hỗ trợ cho làn D, nơi đang tổ chức để taxi, ô tô ký hợp đồng.
Nhượng quyền khai thác với sân bay vào đón khách.
Thì em thấy cái việc đấy nó cũng là một vấn đề nhức nhối, không phải là bây giờ mà hồi trước tới giờ như vậy rồi.
Thì đó là lý do tại vì sao bây giờ nó có rất là nhiều loại hình dịch vụ.
Cho phép người dân có thể biết được giá và họ có thể biết rõ ràng về giá.
và sau đấy sẽ không có nhiều tình trạng chặt chém giữ
Sẽ không có nhiều tình trạng chặt chém giá nữa.
Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng chèo kéo khách tại khu vực làn D và các nhà xe hợp đồng sẽ chạy theo hình thức khoán giá, ép giá nếu hành khách không muốn chờ đợi lâu.
Còn taxi truyền thống thì phải đợi xếp tài để vào khu vực đón khách, khó cạnh tranh với các hãng xe công nghệ.
Nên khách đi chặng đường ngắn thường sẽ bị tài xế taxi từ chối vì lý do tiền cước không đủ tiền xăng. Mấy đứa mình chạy lâu năm mình chạy có tiền rành rồi. Mà là mấy đứa điều hành nó làm tour á. Vâng. Là nó chung chi cho mấy đứa nó trời làm nó đi mà chiếc mà được được gì cho vậy chụp cho ấy này nọ. Có một báo mình.
Tại Bộ Ngoại giao và một số tỉnh thành phố. Theo cáo trạng, khi dịch COVID-19 bùng phát và diễn biến phức tạp, chính phủ đã chỉ đạo tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài về nước để phòng chống dịch.
Chính phủ đã giao cho Văn phòng Chính phủ, tổ công tác của một số bộ ngành địa phương thực hiện quy trình cấp phép chuyến bay và cho chủ trương cách ly.
Thực hiện chủ trương này trong quá trình cấp phép các chuyến bay, phê duyệt cách ly tại địa phương và giải quyết vụ án.
Từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 12 năm 2022, có 25 bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Nhiệm vụ được giao để nhận hối lộ tổng cộng gần 165 tỷ đồng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, gây thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Ba bị cáo là đại diện các doanh nghiệp đã đưa hối lộ hơn 226 tỷ đồng, 4 bị cáo môi giới hối lộ hơn 74 tỷ đồng và lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 25 tỷ đồng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử đối với 6 bị cáo liên quan tới việc bị thâm.
Hụt số tiền hơn 33,7 tỷ đồng tại Quỹ tín dụng nhân dân Gia Kiệm, xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai xác định, Quỹ tín dụng nhân dân Gia Kiệm được thành lập từ năm 1996.
Trong đó Vũ Văn Hòa làm chủ tịch hội đồng quản trị từ năm 1998 đến năm 2019, hiện đã chết.
Phạm Ngọc Xuyến nguyên giám đốc, Trần Ngọc Hưng nguyên thủ quỹ, Nguyễn Tiến Dũng nguyên kế toán trưởng, Vũ Thanh Hà nguyên cán bộ tín dụng.
Trần Uy Quyền, Trần Hiến Minh, nguyên kiểm soát viên và Nguyễn Văn Lợi, nguyên trưởng ban kiểm soát hiện đã chết.
Đã cùng bàn bạc chiếm đoạt số tiền của quỹ bằng cách trực tiếp đứng tên lập khống hồ sơ tín dụng để vay tiền tiêu xài cá nhân nhưng không trả lãi vào gốc.
Khi đến hạn tất toán hợp đồng thì các bị cáo lại lập hồ sơ tín dụng vay mới để thay thế hợp đồng tín dụng vay trước.
Không đưa tiền gửi của hơn 90 khách hàng vào hoạt động cho vay để sinh lời mà chiếm đoạt tiêu xài cá nhân.
Dẫn đến hoạt động không thu được đủ bù chi, phải lấy tiền của người gửi sau chi trả tiền gốc và lãi cho khách hàng gửi trước.
Dẫn đến thâm hụt số tiền hơn 33,7 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 3 ngày từ ngày 11 đến ngày 13 tháng.
Ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở.
Đối với một đối tượng sinh năm 2002, chú thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Về hành vi làm, tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Được biết, thời gian qua lợi dụng tài khoản Facebook cá nhân, đối tượng tham gia vào hội nhóm phản động.
Thường xuyên đăng tải, chia sẻ, bình luận các bài viết có nội dung xuyên tạc, nói xấu, chống đối.
Phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Xúc phạm lãnh tụ, ủng hộ tổ chức phản động khủng bố lưu vong Việt Tân Đề Ga.
Khủng bố ngày 11 tháng 6 năm 2023 ở Đắk Lắk, đối tượng tung hô xuyên tạc nhằm chống phá.
Vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra tiếp tục điều tra mở rộng.
Buôn bán hai bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp trên đường đi tiêu thụ.
Nguyễn Tiến Hóa trú tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh vừa bị công an tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trước đó vào ngày 2 tháng 7, tại một khách sạn trên đường Mai Lão Bạng, xã Nghi Phú.
thành phố Vinh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Đồng chủ trì với công an huyện Anh Sơn tiến hành kiểm tra phát hiện bắt quả tang Nguyễn Tiến Hóa.
Về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai bánh heroin, 6 viên ma túy tổng hợp và một điện thoại.
Được biết, đây là đường dây mua bán trái phép chất ma túy do các đối tượng trên địa bàn.
Móc nối với các đối tượng ngoại tỉnh để mang ma túy đi tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Liên quan tới thông tin về nghi vấn Google xóa hoặc làm mờ hình ảnh quốc kỳ Việt Nam tại Trường Sa.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử Bộ Thông tin và Truyền thông đã làm việc với đại diện Google về vấn đề này.
Theo đó, đại diện đơn vị này cho biết.
Không làm mờ hoặc thay đổi hình ảnh vệ tinh được cung cấp bởi các đối tác thứ ba.
Vấn đề liên quan đến hình ảnh đang hiển thị là do chất lượng ảnh kém.
Và đơn vị đang tiến hành các bước cần thiết để thay thế bằng hình ảnh có chất lượng tốt hơn.
Trên cơ sở trả lời của Google, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử đã đề nghị Google nhanh chóng khắc phục tình trạng này.
Bắt đầu từ 15 giờ ngày hôm nay, giá xăng E5 RON 92 đã giảm 51 đồng một lít.
Trừ mặt hàng xăng E5 RON 92, các mặt hàng còn lại cùng đi lên trong kỳ điều hành ngày hôm nay.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 giảm 51 đồng một lít về mức 20.419 đồng một lít.
Ngược lại, giá xăng RON 953 là 21.497 đồng một lít, tăng 69 đồng một lít.
Dầu diesel tăng 447 đồng một lít lên mức 18.616 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 394 đồng một lít.
Giá mới là 18.320 đồng một lít và dầu ma rút tăng 665 đồng một kg lên mức là 15.288 đồng.
Liên quan tới quỹ bình ổn, Liên Bộ quyết định dừng trích lập đối với tất cả các mặt hàng xăng dầu.
Đồng thời không chi quỹ với các mặt hàng này.
Đại diện Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam Petrolimex cho biết.
Tính đến thời điểm trước điều chỉnh giá, số dư quỹ bình ổn tại doanh nghiệp là 3.206 tỷ đồng.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa ký quyết định giao chỉ tiêu tuyển sinh lớp 10 năm học 2022.
Cho 6 trường trung học phổ thông tư thục.
Tổng chỉ tiêu tuyển sinh vào là 46 lớp với 2.070 học sinh.
các trường trung học phổ thông được giao chỉ tiêu tuyển sinh lớp mười năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Gồm Lý Thánh Tông, Hoàng Long, Bắc Hà Đống Đa, Mai Hắc Đế, Đông Kinh và Phạm Ngũ Lão.
Đây là những trường nằm trong danh sách 14 trường chưa đủ điều kiện được sở giao chỉ tiêu tuyển sinh lớp 10.
Năm học 2023-2024 ở đợt 1 vào tháng 4 năm 2024.
Với 8 trường còn lại, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đang tiếp tục rà soát, kiểm tra các điều kiện tuyển sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu hiệu trưởng các trường có trách nhiệm tổ chức tuyển sinh.
Đúng chỉ tiêu được giao, đúng quy chế và hướng dẫn tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo.